Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thị trường Bất động sản trên sóng truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, thị trường bất động sản nghỉ dưỡng đã trải qua một giai đoạn ảm đạm khi trong suốt quý 3 năm 2018 không có dự án condotel, tức căn hộ khách sạn mới được giới thiệu hoặc chào bán chính thức. Trong khi đó, nhiều chuyên gia nhận định.

Gian tới. Theo số liệu thống kê mới nhất của Tổng cục Du lịch Việt Nam, lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam trong tháng 10 năm 2018 đạt 1.205.157 lượt, tăng 17,6% so với cùng kỳ năm 2017. Tính chung 10 tháng năm 2018 ước đạt 12.821.647 lượt khách, tăng 22,4% so với cùng kỳ năm 2017. Với lượng khách du lịch tăng cao như vậy, ngành du lịch được kỳ vọng trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và không thể phủ nhận nhu cầu lưu trú cũng sẽ tăng cao.